An thành phố Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã thay đổi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lê Nhật Minh, trú tại quận 12 từ tội cố ý gây thương tích sang tội giết người. Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Như tin đã đưa vào dạng sáng ngày 25 tháng 4, Minh cùng 4 thanh niên đi 4 xe máy trên quốc lộ 1A hướng từ quận Bình Tân về ngã tư An Sương, dàn hàng ngang chạy tốc độ cao trên làn đường dành cho xe ô tô.
Tổ công tác thực hiện nhiệm vụ đã ra hiệu lệnh dừng xe, tuy nhiên nhóm của Minh tăng ga bỏ chạy với tốc độ rất cao. Đáng chú ý, Lân Nhật Minh còn lao xe vào chiến sĩ Văn Bá Hải, tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hồ Chí Minh, khiến anh bị thương tật với tỷ lệ 51%. Tổ công tác phối hợp với Công an quận Bình Tân truy xét và bắt giữ Minh vào ngày 26 tháng 4.
Chỉ vì ghen tuông, Nguyễn Trọng Nghĩa trú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã dùng dao đâm gây thương tích cho vợ mình.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nghĩa về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Trọng Nghĩa và Nguyễn Thị Kim Ngân trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, sống với nhau như vợ chồng. Quá trình sống chung thì giữa hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn, đánh nhau nên Ngân đã bỏ nhà ra đi.
Chiều ngày 18 tháng 4, nghi ngờ Ngân quen biết với người khác nên Nghĩa đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người nạn nhân khiến nạn nhân bị thương tích nặng. Nạn nhân được giám định thương tích tạm thời là 28%. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã hoàn tất hồ sơ xử lý vi phạm hành chính đối với một học sinh sinh năm 2008 ở phường Tứ Liên, quận Tây Hồ về hành vi đăng tải thông tin không đúng sự thật, bôi xấu hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Trên mạng xã hội. Trước đó vào ngày 2 tháng 5, Công an phường Tứ Liên phát hiện thông tin đăng tải trên nhóm giao thông đường bộ 24 giờ trên nền tảng mạng xã hội Facebook bởi tài khoản mang tên Đức An với nội dung công an đánh dân ở Tứ Liên.
Kèm theo nội dung đó là hình ảnh đông người tụ tập trong ngõ nhỏ, có một người mặc sắc phục cảnh sát nhân dân đang cùng người dân xung quanh khống chế một người đàn ông nằm dưới đất.
Công an phường Tứ Liên khẳng định nội dung này không đúng sự thật. Đây là sự việc xảy ra vào tối ngày 1 tháng 5.
Do đối tượng trong tình trạng say xỉn và vừa thực hiện hành vi cố ý gây thương tích, cần ngăn chặn ngay nên cán bộ công an phường đã khống chế đưa về trụ sở để làm việc.
Nội dung sai sự thật này đã gây ảnh hưởng xấu trong dư luận, ảnh hưởng đến hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Công an phường Tứ Liên đã xác minh chủ tài khoản đăng tải thông tin vì mục đích câu view, tăng lượt theo dõi trên mạng xã hội.
Gần đây trên mạng xã hội Facebook xuất hiện tài khoản giả mạo Cao đảng Cảnh sát Nhân dân.
Hỗ trợ giúp đỡ các nạn nhân bị lừa đảo qua mạng.
Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn này.
Công an tp Hà Nội cho biết các đối tượng đã thành lập trang Facebook với danh nghĩa Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân.
Từ đó lợi dụng tâm lý của những người bị lừa đảo mong muốn lấy lại số tiền đã bị mất để gây dựng niềm tin với các nạn nhân bị lừa.
Từ đó dẫn dắt các nạn nhân thay vì đến công an trình báo, người bị lừa lại lên mạng xã hội để nhờ các đối tượng giả danh cao đảng cảnh sát nhân dân để hỗ trợ thu hồi tiền lừa đảo.
Lúc này các đối tượng hướng dẫn nạn nhân đóng phí để hỗ trợ hoặc làm nhiệm vụ để rút tiền trên hệ thống.
Khi có người chuyển tiền, các đối tượng thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và không cho rút tiền về. Như vậy nạn nhân lại bị dính lừa đảo lần thứ hai.
Công an tp Hà Nội đề nghị người dân khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu bị lừa đảo.
Người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Không nên tìm đến các trang mạng xã hội giới thiệu có thể lấy lại tiền bị lừa, tránh tiếp tục bị mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Thủ đoạn mạo danh để chiếm đoạt tài sản vẫn đang được áp dụng ở nhiều nơi, bởi kẻ gian thì vẫn nhận thấy sự lơ là mất cảnh giác của người dân.
Các đối tượng khoác trên mình nhiều vỏ bọc khác nhau cùng với những kịch bản tinh vi, sẵn sàng các phương án đối phó.
Khiến cho nạn nhân khi bừng tỉnh thì đã quá muộn màng.
Đối tượng Mạc Đăng Thanh, sinh năm 1992, trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Với nhiều vỏ bọc khác nhau, đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại trên cả nước với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Thông qua mối quan hệ quen biết xã hội, tháng 6 năm 2021, đối tượng Mạc Đăng Thanh làm quen với một bị hại trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Thanh nói dối mình có bố là trung tướng trong lực lượng quân đội nhân dân đã nghỉ hưu.
Em trai đang công tác tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Bản thân đang công tác tại Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng.
Sau được biệt phái sang vụ phó vụ 5, Ban Nội chính Trung ương, có mối quan hệ thân thiết với nhiều lãnh đạo cấp cao.
Ban Nội chính Trung ương. Thế thì anh Thanh anh ấy cũng có nói các mối quan hệ của anh ấy là anh ấy quen là cháu của bác Vũ Dũng, là bác phó ban Nội chính Trung ương này, bố thì lại là. Vâng.
Là thiếu tướng công an, thiếu tướng bộ đội nghỉ hưu.
Thì tôi cũng có người nhà là.
Muốn xin ân giảm của Chủ tịch nước.
Thì anh Thanh anh ấy có nói rằng là anh có quen các mối quan hệ ở trung ương và có thể là xin giúp cho.
Sau khi anh Thanh anh ấy nói là anh nhờ được thì tôi cũng có chuyển cho anh Thanh nhiều lần tiền.
Với cái tổng số tiền là 3,8 tỷ.
Để tạo dựng hình ảnh có thật đang công tác trong lực lượng quân đội nhân dân.
Đối tượng Thành chủ động treo bộ quân phục quân đội nhân dân gắn cầu vai cấp hàm đại úy, mũ kepi.
Ở văn phòng làm việc tại.
Công ty cổ phần đầu tư Luxray có địa chỉ tại số 23 đường Ngô Văn Cảnh, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đi xe ô tô nhãn hiệu Fortuner màu đen gắn biển xanh.
Trên xe có để thiết bị gồm còi và đèn ưu tiên.
Từ những thông tin Thanh đưa ra làm cho một số người bị hại tin tưởng có thể lo xin việc.
Xin các dự án, thậm chí cả chạy án, rồi đưa tiền, sau đó bị Thanh chiếm đoạt.
Tôi trước thì cũng ở Bộ Tham mưu Tổng cục Phần, sau đó tôi xin ra.
Sau đó thì.
Hàng ngày.
Là do tôi cũng có mối quan hệ từ trước.
Mối quan hệ với cả bị hại lẫn nhiều mối quan hệ ở bên ngoài.
Bằng thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian từ năm 2021 đến năm 2022.
Thanh đã chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng của nhiều bị hại trên cả nước.
Tại cơ quan công an, đối tượng không hợp tác mà còn khai báo quanh co chối tội.
Do bản thân đối tượng này là tạo dựng vỏ bọc là phó đốc các doanh nghiệp tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Ngoài ra thì qua sơ bộ xác minh ban đầu thì là đối tượng có quan hệ với một số các đồng chí làm cán bộ.
Có quan hệ gọi là dạng gần như thân thiết với một số đồng chí đang cán bộ đang công tác trong các cơ quan, các sở ban ngành.
Thì là để phát hiện đối tượng này thì lực lượng trinh sát cũng báo cáo giám đốc.
Cũng như lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự để cho tăng cường các lực lượng khác trong quá trình trinh sát xác minh để xác định chính xác.
Bản thân đối tượng này là không có công tác trong biên chế quân đội hoặc là các lực lượng khác của cấp bộ.
Mạo danh những người có uy tín để lừa đảo chiếm đoạt tài sản không phải thủ đoạn mới.
Nhưng vẫn còn nhiều người dân do nhẹ dạ cả tin mà sập bẫy.
Khi gặp những thủ đoạn tương tự như vụ án này, người dân nên gặp trực tiếp cơ quan chức năng.
Để xử lý theo đúng quy định, tránh trường hợp bị.

Lại có thêm một vụ đuối nước thương tâm.
Vừa xảy ra cướp đi sinh mạng của 4 học sinh tiểu học.
Vụ việc xảy ra tại xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Nạn nhân gồm các em Kasahafinh 8 tuổi, Kasahafat 6 tuổi, em ruột của Ha Phinh.
Casa Ha Khang, 10 tuổi, cùng chú tại thôn Rở Trai 3 và Ha Thinh, 8 tuổi, trú tại thôn Rở Trai 2.
Vào chiều ngày 19 tháng 5, bốn học sinh trên cùng nhau ra hồ nước phía sau bưu điện xã Phú Hội để tắm.
Trong khi tắm, một em bị trượt chân xuống hồ, ba em còn lại tìm cách cứu nhưng không may bị đuối nước tử vong.
Nhận được tin báo, công an huyện Đức Trọng cùng các đơn vị liên quan đã nhanh chóng có mặt.
Để thực hiện các thủ tục khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận vừa công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai tàu cá về hành vi không duy trì hoạt động hoặc vô hiệu hóa thiết bị giám sát hành trình.
Trong quá trình hoạt động trên biển đối với tàu cá có chiều dài lớn nhất từ mười năm.
Đến dưới 24 mét.
Hai tàu cá vi phạm mang biển số hiệu là BD 92539 TS do ông Nguyễn Văn Lòng.
Trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định và BV 90963 TS do ông Trương Văn Nga.
Chú huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Đây là hai tàu cá có thời gian mất kết nối giám sát hành trình khi đang hoạt động trên biển.
Trên 10 ngày và không nằm trong trường hợp bất khả kháng theo quy định.
Căn cứ vào quá trình xác minh và hành vi vi phạm, chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 25 triệu đồng một trường hợp.
Đồng thời tước quyền sử dụng chứng chỉ thuyền trưởng với thời hạn là 4,5 tháng.
Đối với ông Nguyễn Văn Lòng và ông Trương Văn Nga.
Là một trong những địa phương có hệ thống kênh rạch chằng chịt.
Tại một số địa bàn vùng nông thôn, vùng ven biển thuộc tỉnh Cà Mau.
Một bộ phận người dân vẫn còn thói quen sử dụng sung điện để đánh bắt thủy hải sản.
Không những là gây thiệt hại đến nguồn thủy hải sản.
Trong một số trường hợp do bất cần khi sử dụng sung điện còn gây tử vong.
Phản ánh của phóng viên ANTV Cà Mau về một số biện pháp thiết thực.
Để ngăn chặn tình trạng mang tính hủy diệt nguồn lợi thủy hải sản.
Cách đây không lâu, anh Nguyễn Văn Bé ở ấp 12B, xã Khánh Bình Đông.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã mang bộ sung điện mà người địa phương còn hay gọi là xiệt điện.
Đến giao nộp cho công an xã.
Không những thế, anh còn vận động những người láng giềng xung quanh.
Tự giác đem giao nộp các thiết bị sung điện trong gia đình.
Đây là một trong những dụng cụ mà người dân nơi đây hàng ngày thường sử dụng để bắt cá tôm. Thứ nhất là coi như mình giữ được cái mặt cá, rồi cá non rồi cá con đó mình giữ được, mình ăn lâu dài. Cái thứ hai nữa là coi như là mình bảo vệ được tính mạng của mình.
Chứ còn nếu mà tôi thấy vấn đề này xài thì nó cũng nhiều phát sinh nó không hay. Thật thử ra tôi thấy cái chủ trương đưa ra này tôi thấy hợp lý lắm, cho nên là tôi cũng tự động tôi xách lại tôi nộp cho chính quyền với công an.
Nhằm giúp người dân hiểu rõ tác hại to lớn của việc sử dụng xiệt điện.
Công an xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau thường xuyên đến nhà dân.
Tranh thủ người có uy tín ở địa phương để tuyên truyền đến người dân các ấp.
Về những nguy hiểm có thể đe dọa đến sức khỏe, tính mạng cùng những quy định của pháp luật.
Xử lý những trường hợp dùng sung điện để bắt cá tôm tận diệt nguồn thủy hải sản.
Vận động thì trên địa bàn xã An Đông thì người dân đã giao nộp là 16 bộ xung kích điện là tại ở địa bàn ấp.
Các hộ dân thì trực tiếp nộp lên cho công an xã thì có 8 hộ, là tổng cái bộ xung kích điện mà qua công tác tuyên truyền thì đã nộp là 24 bộ.
Theo người dân nơi đây, cách đây không lâu, trên địa bàn đã xảy.

Trong quá trình xiệt cá ngoài đồng. Vụ việc trên cũng cảnh báo về mức độ nguy hiểm của việc sử dụng dụng cụ trên.
Không những các địa bàn nông thôn thực hiện có hiệu quả công tác vận động tuyên truyền về việc không sử dụng sung điện.
Mà ngay cả tại các địa bàn ven biển của huyện Ngọc Hiển cũng đạt nhiều kết quả hết sức khả quan.

Tại ấp Ông Linh và các ấp lân cận, đời sống của không ít hộ dân chủ yếu là dựa vào đánh bắt thủy hải sản và dụng cụ xiệt điện là một trong những công cụ giúp họ thu hoạch được nhiều hơn nhưng.
Sự kiên trì tuyên truyền, phân tích cho người dân hiểu rõ, chính những dụng cụ này sẽ tạo ra nguồn điện lớn tận diệt nguồn thủy hải sản từ lớn đến bé.
Bên cạnh việc tuyên truyền, vận động giao nộp dụng cụ xiệt cá, Công an xã Viên An đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân xã tặng quà.
Đồng thời tạo công ăn việc làm, hướng nghiệp cho các hộ gia đình thường sử dụng siệt điện, chuyển sang nghề khác phù hợp với từng thời điểm khai thác thủy hải sản của địa phương.
Người dân không có cái nghề nghiệp ổn định.
Thường là người ta có cái nghề mà sử dụng cái xung điện để mà khai thác là chính.
Tuy nhiên thì qua cái vận động tuyên truyền và chúng ta cũng có những cái biện pháp giải pháp ở chính quyền địa phương thì để mà tạo điều kiện chuyển đổi nghề thì người dân cũng thấy được cái sự quan tâm của chính quyền.
Và người ta cũng mà tập trung để mà chuyển đổi ngành nghề để mà có cuộc sống ổn định, thì từ đó người ta cũng an tâm để mà giao nộp những cái dụng cụ.
Thực tế đã chứng minh, dù sử dụng dụng cụ để xiệt cá không những gây nguy hiểm tận diệt các loài thủy hải sản thiên nhiên mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ nguy hiểm đến tính mạng người sử dụng.
Chính vì vậy, người dân không được sử dụng các dụng cụ trên.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương cũng cần tạo điều kiện hỗ trợ người dân chuyển đổi ngành nghề cho phù hợp, góp phần để nguồn thủy hải sản trong thiên nhiên được khai thác đúng quy định và phát triển một cách bền vững.
Bản tin 113 online đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Khắc Thành, sinh năm 1953, hộ khẩu thường trú.
Tại số nhà 28 phố Đức Sơn, thị trấn Bút Sơn, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Thị Hải, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Người phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến tù trung thân, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng ra quyết định truy nã số 04 ngày 21 tháng 12 năm 2018 và quyết định truy nã số 42 ngày 26 tháng 8 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40.
Trên 357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Thúy, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Hóa Quỳ, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 29 tháng 6 năm 2012 của Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là hành vi vay, mượn, thuê tài sản của người khác.
Hoặc nhận được tài sản của người khác bằng các hình thức hợp đồng rồi dùng thủ đoạn gian dối.
Hoặc bỏ trốn để chiếm đoạt tài sản đó hoặc sử dụng tài sản đó vào mục đích bất hợp pháp.
Dẫn đến không có khả năng trả lại tài sản.
Theo điều 175 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Người phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.